Thưa quý vị, công tác giáo dục cải tạo, chuyển hóa về nhận thức của các phạm nhân là một công tác mang tính đặc thù.
Nhằm cảm hóa, thuyết phục những con người đã một thời phạm tội nhận rõ lỗi lầm của mình.
Lời xin lỗi từ trại tạm giam là tên gọi của cuộc thi viết thư gửi cho người thân để nói lời xin lỗi.
Do Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Sơn La phối hợp với trại tạm giam Công an tỉnh lần đầu tiên tổ chức.
Với mong muốn giúp phạm nhân có cơ hội chia sẻ tâm tư, tình cảm, nói lên nỗi lòng, sự ăn năn, hối lỗi, bài học của bản thân.
Cũng như bày tỏ nguyện vọng hoàn lương, tái hòa nhập cộng đồng của mình.
Lần đầu tiên trong đời, bà mẹ Lam Lũ Nguyễn Thị Thúy, trú tại tổ 2, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Nhận được lá thư từ con trai của mình.
Lá thư được các cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh chuyển tới tay bà.
từ nơi này
Nơi con bà đang thụ án vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhìn thấy lá thư, bà Thúy tưởng con bị đau ốm hay có chuyện gì hệ trọng.
Các cán bộ chiến sĩ mới đem thư về tận nhà.
Nhưng gói trong lá thư đó là sự ăn năn và lời xin lỗi mẹ của phạm nhân Đinh Ngọc Minh.
Bà đã rất xúc động, mắt cay nhòe vì từng dòng thư hối lỗi muộn màng của đứa con dại.
Tôi rất là xúc động và cảm xúc.
Từ trước đến giờ thì cũng không biết là con mình ở trong đấy sẽ như thế nào.
Thế nhưng mà qua bức thư này thì tôi đã hiểu được là ở trong trại là chỗ tạm giam là rất là quan tâm đến các phạm nhân như thế.
Tạo điều kiện rồi cuộc sống ở trong đấy sinh hoạt được như thế này thì tôi rất là tin tưởng.
Và cũng không không cũng rất là cảm ơn tất cả.
Các cán bộ ở trong trại là quan tâm đến các phạm nhân như thế thì tôi rất là xúc động.
Thông qua cuộc thi viết với chủ đề Lời xin lỗi từ trại tạm giam.
Các phạm nhân có cơ hội để thể hiện sự ăn năn, hối lỗi và quyết tâm cải tạo tiến bộ đến những người mà phạm nhân thấy có lỗi nhất.
Những lá thư được kiểm duyệt kỹ nội dung, phân loại kỹ càng, photo để lưu giữ.
Sau đó được gửi theo địa chỉ người nhận mà.
Nhân đăng ký.
Khi nhận được sự phát động của ban lãnh đạo của trại thì em đã được anh Trần Văn Xuyên, trưởng buồng phổ biến đến cá nhân.
Và em cảm thấy đây là những lời mà em muốn gửi gắm đến gia đình, cho nên em đã viết lá thư này để mong gia đình nhận được lá thư.
Và hiểu được cái tâm sự.
Qua cuộc viết thư gửi lời xin lỗi của các can phạm nhân ở trại tạm giam Công an tỉnh Sơn La.
Các phạm nhân thì đa số là hưởng ứng rất là nhiệt tình, hăng hái.
Và qua cái cuộc viết thư này thì các can phạm nhân thì luôn bày tỏ được cái sự ăn năn hối lỗi của bản thân mình với cái hành vi phạm tội của mình.
Hơn 50 lá thư, mỗi một lá thư mang một nội dung hoàn cảnh phạm tội khác nhau.
Hiện chân thực tâm sự ăn năn hối lỗi, sự dằn vặt lương tâm của người viết đối với hành vi phạm tội mà họ đã gây ra.
Có thể nói, cuộc thi chính là cơ hội để họ được bày tỏ lòng mình.
Những lá thư đẫm nước mắt của phạm nhân viết cho vợ con, cha mẹ và cả chính quyền địa phương.
Đó là nỗi dày vò và cắn rứt của những phạm nhân lầm lỗi.
Là nỗi sợ hãi của chính bản thân họ khi đối diện với thân nhân người bị hại.
Lời xin lỗi từ trại tạm giam.
Cũng là một cách để họ xóa đi mặc cảm của bản thân với người thân gia đình bị hại.
Và tội lỗi mà họ đã gây ra.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã phối hợp với đoàn cơ sở PC11.
Trong việc tổ chức một cuộc thi viết thư lời xin lỗi từ trại tạm giam.
Để nhằm mục đích là giúp cho phạm nhân gửi gắm những cái tâm tình.
Những tấm lòng của mình về với bố mẹ rồi các con.
Giúp khơi dậy cái.
Sự hoàn lương trong mỗi phạm nhân.
Đồng thời cũng là cái dịp để ban quản lý trại tạm giam PC.
11 của đồng chí đoàn viên thanh niên gần gũi và nắm bắt những tâm lý của các phạm nhân hơn.
Từ đó là giúp đỡ rồi hỗ trợ cái quá trình tái hòa nhập của các phạm nhân một cách dễ dàng hơn.
Những lá thư sẽ không bao giờ là muộn màng.
Vì sự hối cải, sự ân hận cho hành vi do bản thân gây ra để tự sửa chữa.
Xóa đi mặc cảm tội lỗi.
Bởi còn đó sự bao dung của chính những nạn nhân, gia đình bị hại.
Và đặc biệt là xã hội luôn rộng mở vòng tay.
Đón những người lầm đường lạc lối nhưng biết ăn năn.